Vừa qua trên Biển Đông tồn tại hai vùng áp thấp nhiệt đới.
Tuy nhiên, cho tới hôm nay, một vùng áp thấp nhiệt đới đã suy yếu và tan ngoài Biển Đông.
Vùng áp thấp còn lại vẫn đang gây mưa và nguy cơ gây thiệt hại trên biển.
Trong khi đó, lũ trên các sông miền Trung vẫn đang có chiều hướng phức tạp.
Đây là thông tin được đưa ra tại cuộc họp Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai ngày hôm nay, mùng 4 tháng 9 tại Hà Nội.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới chịu ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Gió mạnh từ cấp 6 trở lên ở phía bắc vĩ tuyến 15 độ Vĩ Bắc.
Dự báo đến ngày năm tháng 9, từ Nghệ An đến Quảng Ngãi có mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm.
Riêng từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế là 150 đến 300 mm.
Lũ trên sông Thạch Hãn, sông Gianh, sông Kiến Giang tiếp tục tăng lên.
Trung Bộ và Tây Nguyên có 8 hồ thủy lợi và hơn 20 hồ thủy điện đang vận hành xả tràn.
Thiệt hại tính đến 17 giờ ngày 4 tháng 9.
Đã có 3 người thiệt mạng, một người mất tích, 11 xã của tỉnh Hà Tĩnh.
Xã của Quảng Bình và Quảng Trị bị ngập lụt và chia cắt.
Hơn 7.500 hectare lúa và hoa màu bị ngập.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương theo dõi chặt chẽ tình hình mưa lũ.
Chủ động sơ tán dân cư vùng trũng thấp có nguy cơ bị ngập sâu, bố trí lực lượng canh gác.
Tại các khu vực ngầm tràn, đường bị ngập, chủ động lùi ngày khai giảng để đảm bảo an toàn cho học sinh.
Tại các khu vực bị ngập sâu, triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn hồ đập, hồ chứa, bố trí lực lượng.
Vật tư, phương tiện để khắc phục các sự cố.